Từ lời khai ban đầu của Nguyễn Văn Lợi, cơ quan điều tra lập tức triệu tập Ngô Văn Diệm và cử cán bộ xác minh nhanh thông tin về người đàn ông tên Hồng.
Tuy nhiên, khi lực lượng điều tra có mặt tại thôn 10, xã Tân Thanh, thì Ngô Văn Diệm không còn ở đó. Thân nhân, lai lịch Diệm nhanh chóng được sáng tỏ.
tuy nhiên khi lực lượng điều tra có mặt tại thôn mười xã tân thanh thì ngô văn diệm không còn ở đó thân nhân lai lịch diệm nhanh chóng được sáng tỏ thân nhân lai lịch diệm nhanh chóng được sáng tỏ
Sau khi đối tượng ra tù thì đối tượng về Lâm Đồng, thì đối tượng này cũng đang sở hữu khoảng hơn 1 hecta diện tích đất nhưng mà không có nguồn gốc.
Thông tin khai thác được từ Nguyễn Văn Lợi vừa thắp lên hy vọng, thì với việc Ngô Văn Diệm đi đâu, làm.
Gì không ai hay biết, cộng với.
Thông tin về người đàn ông tên Hồng.
Làm cùng lợi lại vô cùng mờ nhạt.
Đã khiến các thành viên ban chuyên án.
Mất ăn mất ngủ.
Hai đối tượng là hoàn toàn là.
Không biết thân phận của nhau.
Mà trong đó thì hỏi là anh ở đâu?
Thì nói anh quên ông Định, nhà anh nằm bang.
Thế thôi, thể hiện ra được là cái kẻ chủ mưu cầm đầu.
Thực sự là hết sức là tinh vi.
Cho hai đối tượng cùng gây ra một vụ án.
Nhưng hai đối tượng cùng ở hai nơi khác nhau.
Và không với nhau.
Xác định việc tìm ra thân nhân.
Lai lịch người đàn ông tên Hồng.
Quan trọng không kém nhiệm vụ xác minh.
Truy bắt đối tượng Ngô Văn Diệm.
Vì từ Hồng, cơ quan điều tra sẽ chứng thực được.
Lời khai của Lợi.
Hơn thế, Hồng còn là mắt xích quan trọng.
Còn là cơ sở pháp lý.
Để buộc tội Ngô Văn Diệm.
Những điều tra viên, trinh sát viên.
Dày dặn kinh nghiệm của phòng hình sự công an.
Tỉnh Lâm Đồng cùng lúc tỏa đi.
Ninh Bình, quê hương của Diệm.
Bình Dương, nơi đối tượng từng có.
Thời gian sinh sống để tìm manh mối.
Thông tin về Ngô Văn Diệm.
Cùng thời điểm này tại Lâm Hà, Công an huyện.
Nhận nhiệm vụ rà soát toàn bộ địa bàn.
Để tìm ra người tên Hùng, khoảng 50 tuổi.
Quê gốc Nam Định.
Thực sự chúng tôi cũng bế tắc.
một xã thôi mình kiếm đã khó rồi

Trong khi lực lượng công an huyện và công an các xã.
Thị trấn thuộc Lâm Hà.
Vẫn tập trung vào nhiệm vụ sàng lọc số công dân tên Hồng.
Tại địa bàn thì tổ công tác xác minh.
Truy bắt đối tượng Ngô Văn Diệm.
Tại Ninh Bình và Bình Dương.
Chưa thu được thông tin nào liên quan đến hành tung đối tượng.
Về phần đấu tranh khai thác đối tượng.
Nguyễn Văn Lợi, hắn khai được Ngô Văn Diệm.
Thuê làm trong 4 ngày.
Mỗi ngày trả công 500.000 đồng.
Các dụng cụ dùng để canh cây như khoan, bình ắc quy.
Thuốc diệt cỏ dẫn lưu.
Đều do Diệm cung cấp.
Lúc này công tác vận động quần chúng.
Thu được một thông tin cho biết.
Đối tượng Ngô Văn Diệm xuất hiện tại Đắk Lắk.
Lập tức trực tiếp lãnh đạo ban chuyên án.
Cùng một số trinh sát di chuyển đến địa bàn.
Nghi Diệm xuất hiện.
Nhưng một lần nữa hắn lại nhanh chân biến mất.
Trước khi lực lượng vây bắt xuất hiện.
Tại Lâm Hà, trải qua nhiều giờ sàng lọc.
Danh sách những nam công nhân tên Hồng.
Dần được thu hẹp.
Và cuối cùng tập trung vào một người cư trú.
Tại xã Nam Hà.
Đồng chí công an xã báo cho tôi là.
Có một đối tượng tên Hồng.
Nhà ở gần một cái chùa như thế.
Khoảng.
50 tuổi.

Yêu cầu đồng chí công an xã là chụp ngay một cái hình.
Thì đồng chí công an xã này vào nhà thì không có đối tượng ở nhà.
Thì mới tôi đề nghị cái đội quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Thì rút ngay cái hồ sơ chứng minh nhân dân của đối tượng Hồng như thế.
Sau đó chúng tôi gửi lên cho phòng cảnh sát hình sự.
Để tổ chức cho Lợi nhận dạng.
Thì Lợi xác định đúng là Hồng.
Là đối tượng đồng phạm với Lợi.
Hồng tên đầy đủ là Dương Văn Hồng.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Thường trú tại thôn Hoàng Kiếm 1, xã Nam Hà, huyện Lâm Hà.
Cơ quan Kiểm soát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng.
Ngay sau đó đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Dương Văn Hồng.
Tại cơ quan điều tra.
Lời khai của Dương Văn Hồng.
Tương đối khớp với đối tượng lợi.
Tuy nhiên, cả Lợi và Hồng chỉ thừa nhận.
Đầu độc hơn 1 hecta rừng thông.
Trong 4 ngày làm thuê cho Diệp.
Đối chiếu lời khai của các đối tượng.
Với thực tế hiện trường vụ án.
Thì chưa phù hợp.
Do vậy, cơ quan điều tra nhận định.
Việc bắt Ngô Văn Diệm là vô cùng quan trọng.
Và là mấu chốt để giải quyết.
Triệt để vụ án.
Tổ công tác tại Đắk Lắk.
Tiếp cận một vài nhân chứng.
Qua đó nắm được thông tin.
Ngô Văn Diệm đã di chuyển xuống Gia Lai.
Và nhiều khả năng hắn sẽ vượt biên.
Sang nước ngoài.
Lực lượng truy bắt lại mau chóng.
Có mặt tại các huyện thuộc Gia Lai.
Có đường biên giáp với Lào và Campuchia.
Để tìm kiếm hành tung đối tượng.
Vừa lúc này.
Tổ công tác tại Bình Dương cho biết.
Phát hiện một đối tượng có nhiều đặc điểm.
Giống Ngô Văn Diệm đang xuất hiện.
Tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đến buổi sáng thì cũng xác định được.
Nơi ở của đối tượng.
Qua quá trình xác minh tiếp.
Tại cái nơi ở của đối tượng trước đây.
Thì xác định là đối tượng hiện nay đang ở trọ.
Thuê một cái phòng trọ rất nhỏ.
Tại thị xã Thuận An. Ngày 27 tháng 5, Ngô Văn Diệm.
Áp giải về Lâm Đồng để phục vụ điều tra. Trước những tài liệu cơ quan điều tra đã thu thập.
Được, đặc biệt là lời khai của hai đối tượng.
Văn Hồng thì Ngô Văn Diệm không.
Còn được chối cãi. Đối tượng.
Cây nhằm lấn chiếm đất nông nghiệp.